Ngay từ những ngày đầu khi dịch Covid-19 xuất hiện, những chiến sĩ công an nhân dân đã cùng với lực lượng y tế.
Song pha ở tuyến đầu và cũng như là lá chắn thép cùng cả nước chống dịch.
Và không nằm ngoài quỹ đạo đó, 4 tháng qua, hơn 1.600 giảng viên, học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Và theo lời kêu gọi của Bộ Công an đã hăng hái lên đường và chia lửa cho lực lượng công an cơ sở nơi tuyến đầu chống dịch.
Ngay từ ban đầu, ban giám hiệu trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng, cấp bách.
Đảng ủy ban giám hiệu đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ chức sắp xếp lại hoạt động giảng dạy và học tập để phù hợp với thực tế.
Đây là một cái cơ hội để cho những người làm công tác giảng dạy, những người làm công tác nghiên cứu học chúng tôi bước vào thực tế.
Rồi tham gia đồng hành cùng anh em cán bộ chiến sĩ trên thực tế.
Để hiểu và thấm hơn những cái gì mà cán bộ chiến sĩ ở công an các địa phương đang ngày đêm tham gia chống dịch cũng như là bảo vệ an ninh trật tự.
Tháng 6 năm 2021, cơ sở 2 của trường được chuyển đổi thành khu cách ly điều trị cho bệnh nhân Covid-19.
Theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Bộ Công an.
Chỉ trong 3 ngày chuẩn bị phương tiện, y tế, nhân lực và tập huấn chuyên môn.
Thầy và trò trở thành những nhân viên y tế bất đắc dĩ.
Một sản phụ được đỡ đẻ kịp thời khi đang trên đường đến bệnh viện.
Một bé trai 6 ngày tuổi bị bỏ rơi được kịp thời phát hiện cứu sống.
Bốn đối tượng mua bán trái phép chất ma túy bị bắt ngay chốt kiểm soát dịch.
Đó là những trái ngọt mà thầy và trò trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã gặt hái được tại địa phương.
Sự hỗ trợ của sinh viên và giảng viên trường Đại học Cảnh sát là rất là ý nghĩa và tạo cho công an phường một cái thế trận vừa qua là đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra còn làm.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư nhập cái gói nghị quyết 68 để không bị trùng, không bị sót.
Tạo được cái niềm tin yêu cho người dân trong cái thời gian phòng chống dịch vừa qua rất là ý nghĩa.
Được rèn luyện trong môi trường Đại học Cảnh sát Nhân dân, những người thầy khi đứng trên bục giảng thì vững vàng về nghiệp vụ.
Khi cùng đồng đội chống dịch thì bản lĩnh mưu trí.
Họ chính là người truyền lửa để học viên không chỉ giỏi về nghiệp vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà còn là tấm gương vì nhân dân phục vụ cho học viên.
Noi theo. Cái lực lượng tăng cường của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã phát huy tác dụng rất là tích cực.
Phối hợp cùng với công an địa phương đã có mặt tại các tuyến đầu chống dịch.
Và đã để lại cái hình ảnh rất là đẹp trong lòng người dân và chính quyền địa phương.
Góp phần cùng với địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Triển khai có hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian vừa qua.
Ngày 1 tháng 10 vừa qua, thành phố đang bước vào trạng thái bình thường mới.
Thành quả bước đầu ấy có một phần công sức nhỏ bé của hơn 1.600 giảng viên, sinh viên.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân. Cuộc chiến chống đại dịch Covid-19 vẫn còn cam go khốc liệt. Dù vậy, thầy và trò.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân vẫn luôn nỗ lực để trở thành những mảnh ghép sáng màu trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình.